Cục Đường bộ Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành kế hoạch kiểm tra, giám sát các trạm thu phí đường bộ trên hệ thống quốc lộ do Cục quản lý.
Kế hoạch giám sát các trạm thu phí gửi về Cục Đường bộ Việt Nam trước 10 ngày và báo cáo kết quả giám sát sau 7 ngày thực hiện kiểm tra.
Rút ngắn di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh đến Khánh Hòa còn khoảng 4 đến 5 giờ chạy xe thay vì quãng đường 8 giờ như trước đây.
Đáp ứng yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ và các quy định của hợp đồng dự án đã ký kết.
Trên tuyến có 34 cầu, gồm 22 cầu trên đường cao tốc, 11 cầu vượt cao tốc và cầu trên đường kết nối với cao tốc với quốc lộ 1 tại nút giao Du Long.
Các hạng mục cầu, đường trên tuyến đều đã được hoàn thiện, sẵn sàng đưa vào hoạt động.
Trên tuyến có 36 điểm dừng đỗ xe khẩn cấp. Hiện đơn vị thi công đang gấp rút thi công trạm dừng nghỉ tạm thời tại khu vực nút giao với tỉnh lộ 709.
Dự kiến hai trạm dừng nghỉ tạm hoàn thành trước dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 sắp tới.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu các tổ chức cá nhân tham gia hoạt động kinh doanh vận tải, khai thác bến xe trên địa bàn thành phố.
Phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của nhân dân, không tùy tiện tăng giá cước vào dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu doanh nghiệp vận tải không tùy tiện tăng giá cước, phụ thu giá cước khi chưa được cơ quan thẩm quyền phê duyệt.
Thực hiện kê khai giá, niêm yết giá và tuyệt đối không được lợi dụng lượng hành khách cao trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 để tăng giá ở mức cao.
Thu cao hơn mức giá kê khai và lập phương án giá theo đúng các chi phí hợp lý phát sinh.
Các đơn vị kinh doanh vận tải khách liên tỉnh, hợp đồng du lịch có kế hoạch bố trí xe dự phòng nhằm bảo đảm đáp ứng tốt nhất nhu cầu đi lại của nhân dân.
Kể cả khi lưu lượng khách gia tăng dịp nghỉ lễ.
Chỉ đạo bộ phận theo dõi an toàn giao thông túc trực 24 trên 24 giờ, thường xuyên giám sát kịp thời nhắc nhở lái xe chấp hành nghiêm các quy định về tổ chức và quản lý hoạt động vận tải, tuân thủ quy tắc giao thông.
Dịp này, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng công bố số điện thoại đường dây nóng để hành khách người dân phản ánh về vận tải trong dịp nghỉ lễ.